Phát triển bền vững là mối quan tâm trên phạm vi toàn cầu.
Tại Việt Nam, quan điểm phát triển bền vững đã được khẳng định trong đường lối chính sách của Đảng.
Theo đó, phát triển bền vững được hiểu là quá trình phát triển có sự điều tiết hài hòa giữa tăng trưởng kinh tế.
Với bảo đảm an ninh xã hội, bảo vệ môi trường và mang lại lợi ích đến cho cộng đồng.
Theo số liệu từ cuộc điều tra do Nielsen tiến hành, có đến 73% người ở Việt Nam khi được hỏi.
Chấp nhận trả mức giá cao hơn cho các sản phẩm của các công ty có uy tín.
Về phát triển bền vững, sản xuất và tiêu dùng xanh.
Đây là một yếu tố thị trường thuận lợi, thúc đẩy các doanh nghiệp hướng tới phát triển bền vững.
Vì lợi ích cộng đồng, chú trọng hơn tới việc xả thải và ứng dụng công nghệ trong sản xuất xanh.
Về chất thải rắn thì công ty luôn luôn đã xử lý là thuê đơn vị đến thu gom và xử lý này.
Luôn luôn tuân thủ là phân loại đúng nguồn phát sinh.
Về rác thải công nghiệp này, rác thải chất thải nguy hại, thuê đơn vị thì đủ điều kiện xử lý.
Đặc biệt ví dụ như là về phía hệ thống nước thải của bên phía công ty thì là luôn luôn đảm bảo là.
Nước thải đầu ra để đạt loại B, sau đó thì mới được đấu nối trực tiếp vào hệ thống xử lý của khu công nghiệp.
Thì hiện nay cái chất thải của chúng tôi thì chúng tôi đưa cái men vi sinh vào và sau đó chúng tôi đưa xuống một cái.
Một cái bể lắng và chúng tôi nước thì chúng tôi hàng ngày đem.
Tưới bón trên cánh đồng cỏ và cái phân bã đấy thì chúng tôi lại đưa vào bón trực tiếp trên hệ thống đồng cỏ.
Giải quyết triệt để cái việc là môi trường.
Có thể thấy, đã có rất nhiều doanh nghiệp bắt đầu quan tâm tới việc phát triển bền vững bằng hoạt động sản xuất xanh.
Kể cả những doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Tuy nhiên, cái khó của những doanh nghiệp này đó là nguồn vốn ban đầu để đầu tư máy móc, trang thiết bị.
Hay đầu tư vào những mô hình mới.
Trên thế giới đã có rất nhiều các công nghệ.
Mới không thải ra nước thải công nghiệp gây độc hại cho môi trường.
Chỉ là muốn ứng dụng những công nghệ mới này, cần phải đầu tư nhập khẩu hệ thống máy móc hiện đại.
Đắt gấp nhiều lần hệ thống cũ.
Tuy nhiên, tôi được biết là đã có những doanh nghiệp tìm hiểu ứng dụng những công nghệ này.
Điều đó cho thấy các chính sách hỗ trợ bên các bạn đã đi vào thực tế.
Hiện nay, đã có ngày càng nhiều doanh nghiệp chủ động công bố đầy đủ các thông tin phi tài chính.
Nhằm đáp ứng nhu cầu minh bạch và tính bền vững của doanh nghiệp.
Xu hướng này cho thấy các thông tin phi tài chính như tính đa dạng và cơ hội bình đẳng giới.
Những tác động đến môi trường đang trở thành những thước đo mới cho các doanh nghiệp trong thời hội nhập.